Có mâu thuẫn với Quân trong việc cầm xe, đồng thời mâu thuẫn với em trai của Thành là Cao Xuân Thắng, sinh năm 2004. Thời điểm đó, chỉ có Tem biết mặt Quân và địa chỉ nhà Quân, còn Thành, Linh và Chiến không biết mặt Quân. Cả nhóm đã bàn bạc thống nhất, khi đến nhà Quân sẽ giả vờ gọi Quân ra cầm cố xe máy rồi đánh đối tượng. Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 17 tháng 8 năm 2021, nhóm trên đến trước cổng nhà Quân, gọi Quân nhiều lần thế nhưng không thấy ai mở cửa.
Chiến và Thành liền nhặt đá bên đường ném nhiều lần lên tầng 2 nhà Quân để làm vỡ kính, sau đó cả nhóm ra về.
Sáng hôm sau, Quân đăng video những người ném đá nhà Quân lên Facebook và dò hỏi thì biết được một số thông tin của những người này.
Tiếp đó, Quân gọi Hoàng Thái Mạnh, sinh năm 1992, trú tại khối 1, thị trấn Khe Sanh, và Nguyễn Phi Cường, sinh năm 1990, trú thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, Hướng Hóa, cùng đi với mình nhằm tìm đánh những người đã ném đá vào nhà y.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, Quân dùng xe ô tô nhãn hiệu Mercedes biển kiểm soát 74A 12032 chở Cường và Mạnh đến nhà của Nguyễn Thái Tem, thế nhưng Tem không có ở nhà, nên cả ba người đã đến nhà của Võ Viết Linh.
Khi đến nơi, Quân dừng xe trước cổng rồi cùng Cường, Mạnh đi vào nhà Linh thì gặp bà Đỗ Thị Mỹ, sinh năm 1972, là mẹ của Linh.
Lúc này, Quân tự xưng là công an, đến đưa Linh về cơ quan công an để làm rõ vụ việc ném đá vào nhà người khác vào tối hôm trước.
Đang chơi game ở trong phòng ngủ, nghe thấy tiếng bà Châu gọi, nói là có công an đến mời làm việc liên quan đến vụ ném đá, thế nên Linh đi ra và gặp Quân, Cường và Mạnh.
Tuy nhiên, thời điểm này, Linh không biết đó là.
Quân, Cường, Mạnh mà tin rằng những người này là công an đến mời Linh về làm việc nên đi theo.
Khi ra xe ô tô, Quân tiếp tục ngồi ở ghế lái điều khiển xe, Cường ngồi bên ghế phụ phía trước, Mạnh và Linh ngồi ở hàng ghế sau.
Lúc này, Mạnh hỏi Linh, mi biết tối qua mi ném đá vô nhà ai không? Thì Linh trả lời, nhà anh Quân.
Lúc đó, Quân quay mặt lại thì Linh mới biết ba người trên xe không phải là công an.
Do từng nhiều lần nghe Quân là giang hồ có tiếng ở Hướng Hóa, có tin đồn Quân buôn ma túy.
Nhiều tiền nên Linh sợ, không dám phản kháng, cũng không dám yêu cầu dừng xe để xuống.
Quân hỏi Linh về những người ném đá vào nhà Quân thì Linh nói có Tem, Thành và Chiến.
Nhóm của Quân yêu cầu Linh chỉ đường đến nhà của Thành và Chiến, thì Linh trả lời là Chiến đã đi làm.
Thế nên các đối tượng yêu cầu Linh đến nhà Thành.
Thấy người lạ đến nhà, bà Đỗ Thị Hoàng sinh năm 1974 là mẹ của Thành ra gặp.
Lúc này, Quân mở điện thoại đưa cho bà Hoàng xem video nhóm của Thành ném đá nhà Quân.
Nghe tiếng người lạ.
Thành liền đi ra và thấy Quân thì liền hỏi em trai mình là Cao Xuân Thắng có phải Quân không?
Thắng xác nhận đó là Quân.
Nghe vậy, Thành sợ nên đi theo yêu cầu của Quân.
Tiếp đó, nhóm của Quân yêu cầu Thành, Linh điện thoại cho Chiến.
Tại khu vực trước Ủy ban Nhân dân xã Tân Liên Hưng Hóa, nhóm này cũng đã yêu cầu Chiến lên xe của Quân.
Khi về đến nhà Quân tại địa chỉ 60A Phan Đình Phùng, khối 1, thị trấn Khe Sanh.
Nhóm của Quân đưa Linh, Chiến và Thành vào trong sân rồi tổ chức hành hung.
Liên quan đến Quân Idol, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng này và đồng bọn cùng với nhiều tội danh khác nhau.
Bao gồm bắt giữ người trái pháp luật, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, đe dọa giết người.
Đặc biệt, quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị xác định được nhiều bằng chứng.
Về sự liên quan của Nguyễn Quốc Quân đối với việc vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra đã điều tra, làm rõ vai trò của Nguyễn Quốc Quân trong chỉ đạo.
Điều hành các đồng phạm khác thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với khối lượng 10 kg ma túy loại kentamin vào ngày 13 tháng 2 năm 2023.
Tại xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Quá khứ của trùm giang hồ.
Khoảng 16 năm về trước, khi mới 16 tuổi, đang học cấp 3.
Thế nhưng Quân đã có nghề trộm cắp.
Với lần trộm cắp nghiêm trọng đầu đời đó.
Dù mới 16 tuổi, Quân đã bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa tuyên phạt 6 tháng tù.
Sau lần vấp ngã đó, ông Nguyễn Quốc Nờ làm nghề dãy là bố của Quân.
Hy vọng rằng sau khi ra tù, con mình sẽ cố gắng cải tạo tốt để trở thành một công dân tốt.
Nào ngờ, chỉ vài tháng sau đó, Quân lại gây ra một vụ trộm tay trời khác tại địa bàn Hướng Hóa.
Tháng 10 năm 2010, Quẫn tiếp tục bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa.
Xử phạt 12 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Đến tháng 2 năm 2011.
Chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Sau khi ra tù, dù còn trẻ nhưng Quân vẫn không chịu tu trí.
Lo lao động mà lại ăn chơi lêu lồng, sống buông thả và chờ cơ hội để ra tay trộm cắp.
Năm 2012, Quân tiếp tục đột nhập vào một nhà dân tại huyện Hướng Hóa.
Vào tháng 1 năm 2013, bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa tuyên phạt 3 tháng 22 ngày tù.
Về tội trộm cắp tài sản.
Lần ra trại này, Quân cũng hứa với người thân sẽ cố gắng làm người tử tế.
Kiếm công ăn việc làm.
Thế nhưng rồi vẫn ngựa quen đường cũ.
Vào năm 2014, Quân lại một lần nữa gây ra vụ trộm tài sản.
Với giá trị lớn của một nhà dân tại huyện Hương Hóa.
Tháng 4 năm 2015, Quân bị Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa.
Xử phạt 24 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản và thi hành án tại trại giam Nghĩa An.
thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, Bộ Công an đóng trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đến đầu năm 2017, Quân chấp hành xong án phạt tù và trở về địa phương.
Theo nhận định của một điều tra viên từng đấu tranh vụ án trộm cắp tài sản.
Do đối tượng Nguyễn Quốc Quân thực hiện. Đây là đối tượng ly lợm, ngoan cố, rất manh động.
Là đối tượng từng vào tù ra tội, thế nên khi làm việc với cơ quan công an.
Quân đã tìm mọi cách để đối phó, khai báo vòng vo.
Công an thị trấn Khe Sanh cho biết, qua nắm tình hình, quản lý người ra tù tại địa bàn.
Công an thị trấn phát hiện khoảng cuối năm 2019.
Tài sản kinh tế của Nguyễn Quốc Quân có nhiều biểu hiện bất minh.
Cùng với đó, thời gian, hành vi của đối tượng cũng có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Sau khi có thông tin dư luận về việc Quân cho vay nóng và cầm đồ có dấu hiệu vi phạm pháp luật tại địa bàn.
Công an thị trấn Khe Sanh phối hợp với công an huyện tiếp cận người dân.
Nắm thông tin thì nhiều người dân không dám lên tiếng phản ánh.
Bởi lẽ, họ cho rằng Quân là đối tượng giang hồ.
Nếu đứng ra tố giác lo sợ Quân cho đàn em đe dọa đánh đập.
Từ đó, lực lượng công an tập trung theo dõi đối tượng.
Trong khi đó, tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trong một lần công an kiểm tra cơ sở hoạt động do Quân làm chủ.
Thì đối tượng này đã quay clip đưa lên mạng xã hội.
Rồi dùng những lời lẽ thách thức lực lượng chức năng.
Điều đáng nói, hơn nửa năm trở lại đây.
Trên trang mạng xã hội Facebook cá nhân Nguyễn Quân Lão Phật Gia.
Quân Idol thường đăng tải các video cùng với nhiều đối tượng khác đi đòi nợ.
Chửi bới, thoá mạ, xúc phạm người khác.
Thách thức, to tiếng với cả lực lượng chức năng đến xử lý vụ việc.
Qua các video cũng có thể thấy sự ngạo mạn.
Coi thường pháp luật, coi thường người khác của Quân Idol và đồng bọn.
Dưới tay Quân có hàng chục đàn em có số có má, có tiền án tiền sự.
Quân mở đồng loạt nhiều tiệm cầm đồ, các sân bóng nhân tạo.
Bia và giao cho đàn em quản lý.
Quân còn xây khách sạn sang trọng lấy tên idol.
Trên trang Facebook cá nhân của Quân, nhiều người gọi Quân bằng sếp hay chủ tịch.
Quân Idol và vợ sở hữu hai chiếc xe sang.
Hiệu Mercedes và hiệu Porsche mang biển số 74A 19999 và 74A 222.
Việc không có nghề nghiệp ổn định nhưng giàu lên nhanh chóng.
Có tài sản kếch xù, ăn chơi xa hoa cũng là sự bất minh về tài sản của Quân Idol.
Đã có không ít người sau khi vay mượn tiền của Quân mà chậm trả.
Đã bị Quân và đàn em đe dọa, khống chế.
Uy hiếp khiến họ và người thân rơi vào hoảng loạn, lo sợ.
Điều đáng nói, những người trước khi được Quân cho vay tiền.
Đều được thẩm định rất kỹ về tài sản.
Hoặc phải là người có địa vị, uy tín trong xã hội.
Một trong số nạn nhân của Quân và đồng bọn là bà NTKX, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Bà X công tác tại một cơ quan nhà nước và cũng có chồng làm lãnh đạo tại một cơ quan nhà nước.
Có vay mượn tiền của Quân thế nhưng chậm trả.
Thế nên Quân đã nhiều lần đe dọa qua điện thoại.
Đồng thời đưa đàn em về đến tận nhà để đòi xử, uy hiếp, khống chế bôi nhọ.
Chưa dừng lại ở đó, Quân đã phát đi một bảng cáo phó.
Kèm ảnh của người vay tiền với nội dung.
Ban tang lễ và gia đình vô cùng thương tiếc báo tin.
Bà NTKX, sinh năm 1984, chú huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã từ trần vào lúc 10 giờ 12 phút ngày 27 tháng 6 với lý do nợ tiền không trả nên xe tông chết.
Đại tá Nguyễn Văn Thanh, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị cho hay.
Ngay sau khi nhận được các đơn tố giác về tội phạm liên quan đến hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
do nguyễn quốc quân cùng hoàng thế mạnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
1993 và Nguyễn Phi Cường, sinh năm 1990.
Đều trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, thực hiện tại huyện Hướng Hóa.
Qua quá trình xác minh, trên cơ sở củng cố tài liệu chứng cứ, ngày 25 và 26 tháng 8.
Năm 2023, đích thân Đại tá Lê Phi Hùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh trực tiếp chỉ đạo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Cùng các đơn vị, lực lượng chức năng, công an huyện Hướng Hóa, công an thành phố Đông Hà.
Với hơn 120 cán bộ, chiến sĩ đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Quốc Quân, Hoàng Thế Mạnh và Nguyễn Phi Cường.
Trong đó, Quân Idol bị bắt giữ khi đang ăn sáng tại một quán ăn trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa phận thị trấn Khe Sanh.
Việc bắt giữ ba đối tượng nói trên diễn ra nhanh chóng.
Tuy nhiên do phải khám xét tại nhiều địa điểm liên quan ba đối tượng trên, thế nên đến hơn 24 giờ cùng ngày.
Công tác bắt giữ mới được hoàn tất.
Quá trình giải quyết nguồn tin về tội phạm, trên cơ sở các tài liệu, chứng cứ thu được.
Xét thấy cần áp dụng ngay các biện pháp khẩn cấp để kiểm tra, xác minh theo quy định của pháp luật.
Thế nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng trên.
Quá trình khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ được nhiều đồ vật.
Tài liệu có dấu hiệu liên quan đến nhiều tội danh khác nhau.
Việc công an tỉnh Quảng Trị bắt Quân Idol và đồng bọn thể hiện sự quyết liệt đấu tranh với tội phạm đến cùng.
Và góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.